Thời gian qua, tỉnh Bắc Kạn đã và đang tạo điều kiện thuận lợi để mời gọi các nhà đầu tư có tiềm lực đầu tư vào địa phương.
Và đã có nhiều dự án thành công, đóng góp không nhỏ vào sự phát triển chung của địa phương.
Tuy nhiên, vẫn còn tồn tại nhiều dự án kém hiệu quả hoặc cấp phép nhưng không triển khai.
Trước thực tế trên, thì tỉnh Bắc Kạn đang kiên quyết xử lý những dự án trên để tạo cơ hội cho các doanh nghiệp khác có mong muốn đầu tư vào tỉnh.
Từ năm 2007, công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Lợi thực hiện dự án khu liên hợp gang thép công suất 250.000 tấn một năm.
Và nhà máy nung tuyển quặng sắt công suất 600.000 tấn một năm trên diện tích hơn 27 ha tại khu công nghiệp Thanh Bình, huyện Chợ Mới.
Hàng chục năm đã trôi qua, đến nay ngoài một số hạng mục đã xây dựng, khu đất đã cấp cho doanh nghiệp cỏ dại mọc um tùm, hoang phế.
Số tiền thuê đất, phí dịch vụ hàng chục tỷ đồng.
Trong số này có 18 dự án ngừng hoạt động, 22 dự án chậm tiến độ và 13 dự án không triển khai.
Trong những dự án chậm hoặc không triển khai, đáng chú ý là các dự án trồng rừng.
Từ năm 2005 đến nay, tỉnh Bắc Kạn đã thu hút 15 dự án trồng rừng của doanh nghiệp với tổng diện tích đã phê duyệt gần 44.000 ha.
Tuy nhiên, thực tế chỉ có rất ít dự án thực hiện theo đúng cam kết, còn lại nhiều dự án là trồng rừng trên giấy.
Do đó, tỉnh Bắc Kạn đã thu hồi chứng nhận đầu tư 5 dự án và xem xét thu.

Soát thì là có 5 cái dự án là không có khả năng thực hiện và cũng vi phạm luật đầu tư.
Sở cũng đã tiến hành là thu hồi lại cái chứng nhận đầu tư.
Các dự án còn lại thì cũng đã thực hiện được một phần, tuy nhiên thì diện tích cũng tương đối là nhỏ.
Đối với tất các doanh nghiệp thu hút đầu tư vào tỉnh Bắc Kạn.
Ngoài cái phần mà nhà nước khuyến khích đầu tư ra thì cũng yêu cầu các đơn vị doanh nghiệp là phải có đúng thực lực về.
Ít nhất là về mặt tài chính kinh tế.
Để phát triển hơn nữa, tốt nữa trong vấn đề quản lý bảo vệ phát triển rừng, trồng rừng của tỉnh Bắc Kạn.
Đem lại hiệu quả kinh tế cao thì tôi nghĩ rằng là chúng ta nên cấp giấy chứng nhận đầu tư cho các doanh nghiệp.
Theo hình thức là liên doanh liên kết với người dân.
Là tỉnh không có nhiều quỹ đất sạch để mời gọi đầu tư.
Việc nhiều dự án hoạt động không hiệu quả, chậm hoặc không triển khai gây lãng phí lớn nguồn tài nguyên.
Thất thu ngân sách và việc làm cho lao động địa phương.
Do đó, kiên quyết xử lý những dự án kém hiệu quả là rất cần thiết trong bối cảnh hiện nay ở Bắc Kạn.